Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề xuất mức xử phạt.
Đối với những người vi phạm luật an toàn giao thông, đặc biệt là đối với những đối tượng vi phạm nồng độ cồn.
Có thể bị phạt đến 40 triệu đồng và tước giấy phép lái xe trong vòng 24 tháng.
Cụ thể, đối với người điều khiển xe ô tô vi phạm nồng độ cồn ở mức cao nhất mức 3.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất phạt tiền từ 34 đến 40 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Đối với người điều khiển phương tiện có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu.
hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Nghị định 46/2016 hiện đang quy định xử phạt từ 16 đến 18 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng.
Đối với người điều khiển ô tô mà trong cơ thể có chất ma túy.
Cũng được Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất tăng mức phạt tương tự.